Vào trưa ngày hôm nay ngày 27 tháng 7, theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội.
Thành phố ghi nhận thêm 36 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 26 trường hợp tại cộng đồng, 10 trường hợp đã được cách ly tập trung từ trước.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 55 trường hợp.
CDC Hà Nội cũng đã ra thông báo tìm kiếm người đã đến khám chữa bệnh làm việc.
Liên hệ công tác có liên quan đến Bệnh viện Phổi Hà Nội.
Trong thời gian từ ngày 6 tháng 7 cho đến ngày 25 tháng 7.
Người đã đến Bệnh viện Phổi Hà Nội trong thời gian trên tự cách ly tại nhà.
Và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
hoặc gọi điện thoại đến số sáu mươi chín chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai nghìn một trăm mười năm
hoặc là số điện thoại chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm
Liên quan đến ổ dịch tại Bệnh viện Phổi Hà Nội cho đến nay đã ghi nhận 32 trường hợp dương tính.